trong điều kiện bình thường mới đảm bảo an toàn khoa học và hiệu quả
theo bộ văn hóa thể thao và du lịch đến nay các địa phương đủ điều kiện được thực hiện thí điểm đón khách quốc tế
điều mà những người làm du lịch quan tâm là việc mở cửa trở lại phải bảo đảm an toàn hiệu quả
tạo cơ hội phục hồi du lịch nói riêng và kinh tế nói chung

Bên cạnh đó là một trong 10 nước.

như vậy mỗi khi du lịch hồi phục thì tất cả các ngành tháp xung quanh hồi phục
Thì chúng tôi cho rằng là đến thời điểm 15 tháng 3 thì chúng ta đã có thể sẵn sàng để mà cho cái việc mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới, đảm bảo an toàn, khoa học và hiệu quả. Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đến nay các địa phương đủ điều kiện được thực hiện thí điểm đón khách quốc tế. Điều mà những người làm du lịch quan tâm là việc mở cửa trở lại phải bảo đảm an toàn, hiệu quả, tạo cơ hội phục hồi du lịch nói riêng và kinh tế nói chung.
Việc chính phủ chấp thuận phương án mở cửa hoàn toàn du lịch từ ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Đã thắp sáng niềm tin về cơ hội phục hồi và phát triển nhanh chóng đối với ngành du lịch trong bối cảnh mới.
Dù Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Con đường phục hồi và phát triển du lịch Việt Nam còn nhiều khó khăn.
Nhưng với những giải pháp và sự vào cuộc quyết liệt của các bộ, ngành, địa phương và doanh nghiệp.
Chúng ta tin tưởng vào hành trình bứt phá của du lịch Việt Nam trong thời gian tới.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 3, đội hình sự đặc nhiệm Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ Ngô Hoàng Giang, 54 tuổi.
Thường trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết là người đàn ông này thường xuyên lén vào các khu nhà trọ để bẻ khóa và trộm tài sản.
Đối tượng bị đội hình sự đặc nhiệm bắt để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản là Ngô Hoàng Giang, tên gọi khác là Phi.
Sinh năm 1968, ngụ phường 12, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, trưa ngày 10 tháng 3, theo camera an ninh, một người đàn ông điều khiển xe tay ga đến một dãy trọ ở đường 26.
Phường Phước Long A, tp Thủ.
Đức rồi phá khóa đột nhập lấy đi nhiều tài sản. Do khu vực vắng người không ai hay biết vụ trộm.
Chỉ khi người phụ nữ thuê trọ tại đây về phòng thì phát hiện bị mất một laptop, điện thoại, đồng hồ.
Sau khi báo cơ quan chức năng, công an đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh và xác định được chiếc xe máy tan vật trong vụ án.
Đối tượng điều khiển xe máy tay ga biển kiểm soát 59K2 45375 trong clip được xác định là Ngô Hoàng Giang.
Ngay lập tức đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đã vào cuộc truy bắt.
Tại cơ quan công an, Giang đã thừa nhận thực hiện vụ trộm trên.
Ngoài ra, đối tượng Giang còn khai nhận 2 ngày trước đó đã đột nhập một khu trọ khác lấy đi hai máy tính xách tay.
Tăng vật thu giữ gồm một xe tay ga và ba laptop.
Chỉ trong thời gian ngắn mà đối tượng gây ra hai vụ trộm.
Do đó công an Nghi Giang còn thực hiện nhiều vụ trộm khác với thủ đoạn tương tự nên đang tích cực truy xét.
Sáng ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm Võ Thanh Long, sinh năm 1983.
Tổng giám đốc khu du lịch Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang và cùng các đồng phạm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt.
Gần 160 tỷ đồng của 816 người ở 39 tỉnh thành trong cả nước.
Và tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị mức án là tù chung thân đối với Võ Thanh Long.
Viện Kiểm sát Nhân dân nhận định.
Các bị cáo phạm tội thuộc trường hợp có tổ chức do có bàn bạc phân công trách nhiệm một cách chặt chẽ rõ ràng khi thực hiện nhiệm vụ.
Trong đó bị cáo Võ Thanh Long được xác định là người chủ mưu.
Các bị cáo còn lại là người giúp sức với tính chất mức độ vi phạm khác nhau.
Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Gây khó khăn cho nhiều gia đình và ảnh hưởng sâu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trong số các bị hại, có rất nhiều trường hợp đi vay ngân hàng.
Dùng tất cả số tiền tích lũy trong nhiều năm để đầu tư, cuối cùng bị chiếm đoạt hết.
Từ đó, Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên 10 bị cáo phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với những mức án như sau.
Bị cáo Võ Thanh Long bị đề nghị mức án tù chung thân.
Trần Vạn Lợi từ 19 đến 20 năm tù.
Nguyễn Tân Định từ 17 đến 18 năm tù.
Lê Minh Thu từ 15 đến 16 năm tù.
Lê Thành Nguyên từ 13 đến 14 năm tù.
Phạm Minh Hoàng từ 9 đến 10 năm tù.
Riêng ba bị cáo Lữ Nhật Trường, Đỗ Văn Thọ và Trần Tấn Phát bị đề nghị từ 12 đến 13 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Võ Thanh Long là người chịu trách nhiệm chính trong việc bồi thường thiệt hại.
Đã gây ra cho 816 bị hại.
Các bị cáo gồm Lợi, Trường, Định, Phát, Hoàng, Thu và Thọ.
Mỗi bị cáo phải chịu liên đới bồi thường 20%.
Riêng Sang và Nguyên, mỗi bị cáo phải chịu liên đới bồi thường 10% thiệt hại mà các bị cáo đã giúp sức gây ra.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp với công an huyện Gò Công Đông.
Và đồn biên phòng Kiện Phước thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Tại khu đất trống ven biển và với hàng trăm người tham gia.
Vào chiều ngày 13 tháng 3, qua công tác phối hợp, lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm người tụ tập tại một khu đất trống ven biển.
Thuộc ấp Đội Ma, xã Kiển Phước, huyện Gò Công Đông, đánh bạc dưới hình thức đá gà và đánh bài ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng làm nhiệm vụ, tất cả bỏ chạy khỏi hiện trường và đã có 31 đối tượng bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một con gà, một cân đồng hồ, 32 cuộn băng keo đã qua sử dụng, hai kính nhử gà và ba bộ bài tay.
Tạm giữ 35 xe mô tô, 29 điện thoại di động các loại, trên 138 triệu đồng. Tại đây còn có nhiều dụng cụ phục vụ ăn uống.
Qua điều tra ban đầu xác định, đối tượng tổ chức tụ điểm đánh bạc là Trương Văn Lượng, thường gọi là Mách Lượng.
Sinh năm 1983, ngụ khu phố phường 5, thị xã Gò Công. Tụ điểm đánh bạc được các đối tượng tổ chức tại một khu vực hẻo lánh.
Xa khu dân cư, đường đi hẹp, nhiều bụi rậm và những ngã rẽ nhỏ. Đối tượng tổ chức cần bố trí người canh gác để đối phó với lực lượng chức năng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bàn giao cho công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang xử lý theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, theo dự kiến là ngày mai ngày 15 tháng 3, cùng với các địa phương trên cả nước, thành phố Hồ Chí Minh chính thức đón khách quốc tế.
Sau thời gian dân ngành du lịch ngủ đông vì dịch Covid-19 và để đảm bảo an toàn cũng như là thuận lợi cho du khách.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã lên phương án đảm bảo an ninh an toàn về đi lại và lưu trú cho du khách khi đến Thành phố Hồ Chí Minh. Là đơn vị.
Chủ chốt thực hiện nhiệm vụ quản lý cư trú, nắm hộ, nắm người trên địa bàn tp hcm.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an thành phố cho biết đã ký kết quy chế phối hợp với Sở Du lịch thành phố.
Để phục vụ đón khách quốc tế từ ngày 15 tháng 3. Theo đó sẽ chủ động phối hợp với công an quận quyện đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các di tích lịch sử, khu vui chơi giải trí, tăng cường công tác quản lý lưu trú, ra soát các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Để kịp thời phát hiện các đối tượng hoạt động phạm tội tại địa bàn để có biện pháp đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Chúng tôi cũng đã triển khai cho công an phường xã thị trấn tiến hành lập danh sách các cơ sở là kinh doanh lưu trú.
Trên địa bàn thành phố khoảng hơn 3.600 cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Trong đó thì có khoảng 1.300 cái cơ sở được Sở Du lịch cấp sao, công nhận là sao từ 1 sao trở lên.
Chúng tôi đã tiến hành là cho các cơ sở này.
Cam kết là khi có khách du lịch đến thì tiến hành thông báo lưu trú, rồi đăng ký tạm trú qua cái dịch vụ công trực tuyến.
Phải đảm bảo 100% để đảm bảo và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân cũng như là khách du lịch đến lưu trú tại các cơ sở này.
Để tạo thuận lợi trong quá trình di chuyển của du khách khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố đã yêu cầu các đội phối hợp với cảnh sát giao thông quận quyện tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là khu vực cửa ngõ.
Tân Sơn Nhất, không để ùn tắc giao thông, đậu xe trái quy định, tiến hành xử lý nghiêm những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chúng tôi chỉ đạo cái đội trực tiếp địa bàn là đội cảnh sát giao thông Tân Nhất trong công tác tuần tra kiểm soát, trao đổi với cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để nắm được cái sản lượng cũng như là cái lưu lượng phương tiện người đến và đi ở cái cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Chúng tôi có cái công tác phối hợp với công an.

Vấp, Tân Bình tập trung để có lực lượng để điều tiết giao thông.
Làm sao phân luồng, hạn chế thấp nhất xảy ra cái ùn tắc giao thông trước cái khu vực cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để du lịch an toàn, trải nghiệm trọn vẹn cùng với các sản phẩm du lịch.
Dịch vụ du lịch được chú trọng nâng cao về chất lượng.
Vấn đề quan trọng hàng đầu là an ninh, trật tự.
Nhằm lưu lại hình ảnh sâu đậm về du lịch tp hcm an toàn, thân thiện.
Trong lòng du khách.
Vì vậy, công an các quận quyện cần tăng cường tuần tra kiểm soát trên các tuyến địa bàn.
Khu vực trọng điểm nhằm đảm bảo an ninh trật tự, phát hiện và xử lý kịp thời.
Các hành vi xâm hại tài sản và tính mạng của du khách.
Góp phần tích cực giữ gìn an ninh trật tự du lịch an toàn cho du khách.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ nhập khẩu xăng dầu nhằm đảm bảo cung ứng cho hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và nhu cầu của người dân trên địa bàn.
Và đây là một trong những thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo cung cấp thông tin, tuyên truyền.
Phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố diễn ra vào chiều nay ngày 14.
Theo đại diện Sở Công Thương tp Hcm, thời gian vừa qua, nguồn cung từ nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Có thời điểm nhà máy ngưng hoạt động và đến nay đã khôi phục lên 80.
Đầu tháng 4 này có thể đạt 100% công suất trở lại.
Tuy nhiên, để đảm bảo cung ứng xăng dầu, Sở Công Thương tp Hcm đã dự kiến kế hoạch nhập khẩu.
Đảm bảo nguồn cung theo nhu cầu cung ứng xăng dầu trong nước.
Việc thiếu cục bộ xăng dầu thời gian vừa qua phụ thuộc vào năng lực tiếp nhận cung ứng của các nhà phân phối cụ thể.
Tuy nhiên, với các thương hiệu lớn và các tập đoàn xăng dầu thì việc dự trữ hoàn toàn đảm bảo.
Để cho đảm bảo cái việc mà cung ứng xăng dầu thì Bộ Công Thương từ cuối tháng 2 cũng đã có cái dự kiến, cái kế hoạch nhập khẩu.
Tính toán để mà đảm bảo được cái nguồn cung.
Phía Sở Công Thương thành phố thì chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch dự kiến là sẽ làm việc với Sở Giao thông để tính toán.
Có một cái phương án hỗ trợ cho cái việc lưu thông trong giờ cao điểm đối với xe bồn của một số cái thương hiệu lớn để giải quyết cái tình hình cung ứng.
Về vấn đề y tế, trước tốc độ chủng Omicron lây lan nhanh như hiện nay.
Theo Sở Y tế tp hcm, việc xét nghiệm test nhanh tại nhà có một số trường hợp cần lưu ý.
Nếu là test trôi nổi thì sẽ gây kết quả sai nên cần mua tại các nhà thuốc.
Việc thời điểm xét nghiệm cũng gây kết quả không chính xác.
Trong trường hợp mà cái hàm lượng của cái tải lượng của virus nó thấp, nó ít thì cái test nhanh nó sẽ không kiểm tra, không có phát hiện ra.
Cái thứ hai nữa là cái cách.
Nhiều khi ở nhà mình thực hiện, tự thực hiện mình không đúng cái thủ.
Cái thủ thuật mình không lấy đúng cái vị trí của cái tị hầu.
Và chúng ta không có thể lấy được cái chỗ virus, thì như vậy thì cũng vẫn không có thể đảm bảo được là cái việc mà chúng ta lấy nó chính xác và kết quả nó sẽ ra.
Hiện nay, việc hoàn thành cách ly của F, thành phố đã triển khai các phần mềm tự khai báo và tự chịu trách nhiệm thông tin để cấp giấy chứng nhận cho người dân.
Giúp hỗ trợ tốt hơn cho các f, tránh gây ủng tắc tại trạm y tế cơ sở.
Sau đó trạm y tế sẽ kiểm tra lại để xác nhận cấp giấy hoàn thành cách ly cho người dân.
Kính thưa quý vị, trước tình hình số ca mắc Covid ở các tỉnh miền Tây đang có chiều hướng tăng trở lại.
Trong đó thì có nhiều trường hợp mắc là học sinh và giáo viên.
Dù vậy thì các địa phương vẫn đang nỗ lực để học sinh được tiếp tục đến lớp và tiếp thu kiến thức.
Và ghi nhận tại tỉnh Cà Mau, nơi có ngày ghi nhận là hơn 3.000 ca bệnh mới.
Thời gian qua, mỗi ngày, trường trung học cơ sở Ngô Quyền ở thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Phát hiện hàng chục em học sinh.
Có biểu hiện sốt ho, đa phần đều dương tính khi test covid.
Nhà trường cho lắp hệ thống camera ngay trong lớp để giáo viên vừa dạy trực tiếp vừa dạy trực tuyến.
Những em bị cách ly ở tại nhà thì vẫn vào phòng học cùng chung với lớp, chung với bạn của mình, cùng với thầy cô.
Coi như là các em không bị mất bài vở.
Giáo viên thì cũng đỡ mất thời gian hơn, công sức hơn trong cái việc phải dạy bù lại cho các em bị cách ly ở nhà.
Theo quy định của tỉnh Cà Mau, học sinh và giáo viên là F0, F1 đều phải ở nhà cách ly.
Các em nắm kiến thức, ngành giáo dục đã yêu cầu các trường dạy trực tuyến song song với việc dạy trên lớp.
Tình trạng mà F1 hay là học sinh quan ngại, e dè thì nhà trường sẽ thực hiện cái phương án là dạy trực tuyến cho các em học sinh.
Tuy nhiên cũng các nhà trường cũng cố gắng là tuyên truyền phụ huynh học sinh đưa con em họ đến trường học trực tiếp.
Về phía giáo viên cũng có nhiều trường hợp mắc Covid.
Có thời điểm bộ môn Anh văn ở trường này chỉ còn.

Đảm nhận việc giảng dạy cho hàng chục lớp mỗi ngày.
Các thầy cô khỏe mạnh đã dạy thay cho các trường hợp mắc bệnh.
Những thầy cô mắc bệnh không triệu chứng được huy động giảng dạy trực tuyến thông qua màn hình được gắn tại các lớp. Nếu giáo viên bị F0.
Thì chúng tôi sẽ bố trí dạy thay.
Nếu khi bố trí dạy thay không được thì chúng tôi sẽ chuyển sang lớp học đó vừa học trực tiếp trên lớp, vừa học trực tuyến ở nhà.
Mình là giáo viên, mình cũng phải chia sẻ cái khó khăn với đồng nghiệp.
Không may đồng nghiệp mình dính vào cái dịch bệnh thì mình cũng phải có cái trách nhiệm để hoàn thành nhiệm vụ của nhà trường.
Kế hoạch năm học đã triển khai.
Nhờ vận dụng linh hoạt các hình thức dạy học và sự nỗ lực của các thầy cô mà thời gian qua, học sinh các cấp ở tỉnh Cà Mau vẫn đều đặn đến lớp tiếp thu kiến thức mới.